Từ nông thôn đến các thành phố lớn, giảm áp lực cho hệ thống cơ sở hạ tầng và chính sách an sinh xã hội của các đô thị này. Tuy nhiên, thực tế trong những năm qua cho thấy quy định này không thực sự phát huy hiệu quả.
Tình trạng gia tăng dân số cơ học, di dân từ các tỉnh nông thôn đến các thành phố lớn.
Trong đó có các thành phố trực thuộc Trung ương vẫn rất cao.
Nhiều người dân mặc dù không có sổ hộ khẩu nhưng vẫn sinh sống, làm việc.
Tuy nhiên, họ và gia đình gặp nhiều khó khăn trong học tập, lao động, hưởng các dịch vụ xã hội.
Bên cạnh đó, việc quy định riêng các điều kiện đăng ký thường trú.
Tại các thành phố trực thuộc Trung ương đã ảnh hưởng đến quyền.
Tự do cư trú của công dân theo quy định của Hiến pháp năm 2000.
Do vậy, Chính phủ đã thống nhất bỏ các quy định riêng về điều kiện đăng ký thường trú.
Tại các thành phố trực thuộc Trung ương và dự thảo luật cư trú sửa đổi trình Quốc hội.
Đã được thể hiện theo định hướng này, tức là không có quy định riêng về điều kiện đăng ký thường trú.
Tại các thành phố trực thuộc Trung ương.
Việc đăng ký thường trú tại các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương là như nhau.
Không có sự phân biệt và được áp dụng chung thống nhất trên toàn quốc.
Đáng chú ý, dự thảo luật cũng được bổ sung 4 trường hợp cần xóa đăng ký thường trú.
Việc bổ sung các trường hợp này để nâng cao ý thức trách nhiệm của công dân và hộ gia đình.
Trong đăng ký quản lý cư trú cũng như giúp cơ quan đăng ký quản lý cư trú.
Nắm bắt tình hình cư trú của dân cư trên địa bàn quản lý được chính xác và chặt chẽ hơn.
Quy định này chỉ áp dụng đối với người không khai báo.
Nếu công dân có khai báo thì sẽ không bị xóa đăng ký thường trú.
Việc xóa đăng ký thường trú trong trường hợp này không có nghĩa là xóa toàn bộ thông tin.
Của công dân trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu về cư trú.
Mà tất cả những thông tin khác của công dân trong hai cơ sở dữ liệu này.
Vẫn được lưu trữ, quản lý, khai thác và sử dụng như bình thường.
Bên cạnh đó, dự thảo luật cũng bổ sung quy định công dân được đăng ký lại.
Ở nơi thường trú ban đầu khi trở về địa phương sinh sống.
Việc xác định thời điểm 12 tháng liên tục vắng mặt tại nơi cư trú của công dân.
Được thực hiện qua công tác kiểm tra cư trú của công an xã, phường, thị trấn.
Đồng thời đã có quy định cụ thể về việc khai báo của công dân trong trường hợp này.
Tại khoản 3 điều 32 dự thảo luật nhằm tạo điều kiện tối đa cho công dân.
Như khai báo qua mạng, qua điện thoại, khai báo trực tiếp.
Dự thảo luật cư trú sửa đổi gồm 7 chương, 43 điều, tăng 1 chương và tăng 1 điều.
So với luật cư trú hiện hành. Trong đó, bổ sung 12 điều, bỏ 8 điều, chỉnh lý 24 điều.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Việc sửa đổi luật cư trú nhằm bảo đảm phù hợp với quan điểm, chủ trương.
Chính sách của Đảng, Nhà nước về quản lý cư trú và chủ trương đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Giấy tờ công dân liên quan đến quản lý dân cư, đổi mới hình thức quản lý cư trú.
Trên cơ sở ứng dụng có hiệu quả thành tựu khoa học công nghệ tiên tiến trong quản lý cư trú.
Bảo đảm tính khoa học, công khai, minh bạch và thuận tiện cho đăng ký, quản lý cư trú. Đáp ứng yêu cầu công tác quản lý hành.